Báo cáo của Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk cho biết, tỉnh này đang thiếu khoảng 1.000 giáo viên mầm non tại hầu hết các trường mầm non trên địa bàn toàn tỉnh.
Năm học này, trường mẫu giáo Họa Mi, Buôn Giá, xã Bông Đờ Rang, huyện Lắk được đầu tư xây mới thêm 4 phòng học, tăng số phòng học tại điểm trường chính lên 9 phòng, đảm bảo cơ sở vật chất cho gần 400 học sinh không phải học ghép.
Nhiều thuận lợi để tăng số lượng học sinh, chất lượng giảng dạy, nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giáo viên.
nhiều thuận lợi để tăng số lượng học sinh chất lượng giảng dạy nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giảng dạy nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giáo viên

nhiều thuận lợi để tăng số lượng học sinh chất lượng giảng dạy nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giảng dạy nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giảng dạy nhưng trường lại phải đối mặt với tình trạng thiếu giảng dạy